Ngày 5 tháng 10, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh ủy Lâm Đồng.
Để thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Gắn với triển khai thực hiện các quy định của Trung ương về việc nêu gương của Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng và kết quả đạt được của Lâm Đồng.
Trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với triển khai thực hiện các quy định của Trung ương về nêu gương.
Qua đó đã tạo ra sự chuyển biến thực sự.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng lưu ý Tỉnh ủy Lâm Đồng chú trọng đến sự thống nhất mục đích hành động dân chủ.
Bảo đảm tính đồng bộ, nâng cao trách nhiệm vấn đề nêu gương trong cán bộ đảng viên.
Nhất là người đứng đầu cấp ủy chính quyền, không ngừng tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý vi phạm.
Bởi đây là nhiệm vụ trọng tâm then chốt, quyết định thành công trong mọi công việc.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng Lâm Đồng đã và đang thực hiện một nhiệm kỳ với nhiều kết quả đáng tự hào.
Tạo đà cho địa phương tiếp tục giành được nhiều thành tựu toàn diện hơn trong thời gian tới.